Từ lâu, lễ hội cầu ngư đã trở thành một sản phẩm văn hóa đặc trưng của cộng đồng dân cư vùng biển Trung Bộ và Nam Bộ, gắn với tín ngưỡng thờ cúng cá ông, vị thần biển hộ mệnh của ngư dân.
Vì vậy hàng năm cứ đến tháng Giêng âm lịch, cộng đồng cư dân biển lại tổ chức lễ hội cầu ngư, cầu mong một năm trời yên biển lặng, tôm cá đầy khoang. Ghi nhận tại lễ hội cầu ngư và trao bằng tôn vinh di sản lễ hội cầu ngư tại Đà Nẵng.
Lễ hội cầu ngư gồm hai phần, đó là lễ nghinh thần, tức là đón cá ông, cá voi và lễ cầu an, cầu ngư.
Sau phần khai hội và múa trình tường sẽ là phần lễ tế chính bằng việc dâng hương, cùng với đó là thi kéo co, đan lưới và cúng tạ nhằm thể hiện sinh động cuộc sống lao động của cư dân miền biển.
Đối với cộng đồng cư dân biển Trung Bộ và Nam Bộ, lễ hội cầu ngư là lễ trọng lớn nhất trong năm.
Không chỉ là lễ hội cầu mùa, cầu ngư mà còn thể hiện bản sắc văn hóa dân gian đặc sắc.
Mang tính vùng miền, qua đó góp phần bảo tồn và phát huy sự đa dạng bản sắc văn hóa dân tộc, phát huy giá trị văn hóa biển Việt Nam. Cầu mong là bà con ngư dân để hàng năm.
Coi như là để đánh bắt xa bờ và đạt chỉ tiêu và coi như là mong muốn là hòa thuận giáo hòa trên thuận giáo hòa là coi như cầu mang cho bà con ngư dân vùng biển. Quy mô năm 2019 này thì có cái tương đối rộng hơn.
Và có cái tính chất bài bản và quy mô hơn, kể cả phần lễ và phần hội.
Thì đối với phần lễ thì tổ chức theo cái truyền thống của cha ông để lại, có cái mang tính tâm linh và cái truyền thống văn hóa lịch sử.
Về phần hội thì đa dạng hơn, đặc biệt là năm 2019 này thì có thêm cái vấn đề trưng bày các cái hình ảnh về Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam.
Và cho tổ chức hội thi vẽ tranh cũng như các vấn đề.
Tại lễ cầu ngư năm nay, ngư dân và chính quyền địa phương đã vinh dự được đón bằng chứng nhận lễ hội cầu ngư thành phố Đà Nẵng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch trao tặng.
Điều này là sự ghi nhận công lao to lớn và tri ân sâu sắc đối với các bậc tiền bối, các thế hệ ngư dân, nhà nghiên cứu đã dày công sáng tạo, giữ gìn và trao truyền di sản văn hóa cho các thế hệ sau, đồng thời gắn với trách nhiệm bảo tồn giá trị di sản gắn với phát triển du lịch cộng đồng. Đưa.
Cầu Ngư trở thành một sản phẩm du lịch độc đáo về văn hóa biển của thành phố Đà Nẵng, qua đó mang lại những lợi ích về phát triển kinh tế xã hội cho địa phương.